Cùng với mục tiêu đảm bảo an toàn tính mạng của người dân lên trên hết trước hết.
Trong sáng nay, lực lượng công an toàn thành phố Đà Nẵng đã huy động 100% quân số bám cơ sở.
Ra soát tất cả các trường hợp nằm trong diện sơ tán và hỗ trợ người dân đến các điểm tránh chú bão an toàn.
Phóng viên Thùy Linh đưa tin từ hiện trường.
Tôi đang có mặt tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Đây là nơi tránh trú bão của gần 1.000 phương tiện tàu cá của các tỉnh miền Trung và khu vực phía Nam.
Tại đây vẫn còn hơn 600 người đang bám trụ trên các tàu cá.
Từ đêm hôm qua cho đến sáng nay thì lực lượng chức năng đã đi đến từng thuyền để tuyên truyền vận động.
Và yêu cầu ngư dân ký cam kết phải rời tàu chậm nhất là 16 giờ chiều nay.
Hiện tại, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã bố trí 3 địa điểm sơ tán tập trung.
Cho số lượng lớn người dân đang neo đậu tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Qua việc ký cam kết, tất cả ngư dân đều chấp thuận và sẽ rời tàu.
Đúng thời gian quy định.
Mắt là di dời bà con ở thuyền, tập trung thuyền về âu thuyền Thọ Quang, neo đậu đảm bảo an toàn để phòng chống được cái bão. Thứ hai nữa là ngư dân bà con đi thuyền thì động viên và bố trí cái chỗ ở trên đất liền để bà con vào neo trú an toàn. Với cái phương châm là đảm bảo tính mạng bà con là trên hết. Tại 219 điểm sơ tán dân tập trung, công an các phường xã, chính quyền địa phương.
Đang khẩn trương kiểm tra lần cuối công tác chuẩn bị và hỗ trợ sơ tán.
Các trường hợp già yếu.
Khó khăn trong việc đi lại. Tại mỗi điểm sơ tán sẽ bố trí hai cán bộ chiến sĩ cung ứng đầy đủ thực phẩm.
Cho người dân và thành lập các tổ xung kích sẵn sàng giúp đỡ người dân.
Khi có tình huống xấu xảy ra.
Chúng tôi đặt trong tình huống khó khăn nhất, nhà đổ cây sập xe không liên hệ.
Và di chuyển được thì cái tổ xung kích này sẽ có mặt bằng các phương tiện thuận lợi.
Cơ động nhất để mà hỗ trợ cho các cơ sở lưu trú và cho bà con ở cái địa bàn.
Phường Thọ Quang nói.
Và các phường liên quan trên địa bàn quận Sơn Trà. Hiện các địa phương trên địa bàn Đà Nẵng đang khẩn trương sơ tán.
Hơn 80.000 người theo hai phương án tập trung và tại chỗ.
Là những người đầu tiên được đưa đến điểm sơ tán, bà Lê Thị Loan.
Cũng như nhiều người khác đều cảm thấy yên tâm.
Tới đây thì giờ trừ thì mình ăn cơm nhà mình lên.
Mà chiều thì nghe mấy anh công an biên phòng nó nói là.

đến hầm trú ẩn khu vực có nhà ở kiên cố

để chủ động tránh trú bão an toàn